Trong khi đó, vào chiều qua, một cửa hàng nông sản hợp tác xã nông nghiệp Minh Bảo.
Tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ cháy.
Tuy vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản của cửa hàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh đã huy động gần 40 cán bộ chiến sĩ và 4 xe chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhanh chóng xuống hiện trường.
Sau khoảng 25 phút, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Không để lửa cháy lan sang các khu vực khác.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố chập điện.
Sau đó ngọn lửa đã lan lên trần làm bằng lá nên nhanh chóng cháy bùng phát ra toàn bộ cửa hàng.